Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Về bảo đảm cân đối phát triển nguồn điện, phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước trong những năm tới.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo một số bộ ngành.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá với sự điều hành chung của chính phủ.
Thời gian qua, hệ thống điện đã tăng thêm công suất đáng kể, được vận hành bảo đảm an toàn, cân đối điện năng bảo đảm tốt.
Phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội, là nhân tố quan trọng bảo đảm tăng trưởng thời gian qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng nêu rõ, trước nhu cầu cung ứng điện tăng nhanh, nhất là ở phía Nam.
Nếu không giải quyết tốt vấn đề bảo đảm đầu tư thêm nguồn điện thì sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện nghiêm trọng ngay trong năm 2020.
Phải phát điện bằng dầu dio rất tốn kém.
Tuy vậy, do một tốc độ tăng nhu cầu điện nhanh, đặc biệt là phía Nam.
Nếu không giải quyết tốt thì sẽ dẫn đến thiếu điện nghiêm trọng ngay năm 2018.
Và nếu không giải quyết tốt thì chúng ta tất nhiên phải chạy diesel.
Diesel chỉ chạy phủ đỉnh thôi. Mà diesel cũng như tốn kém hết sức.
Mà mục tiêu của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ.
12 là chúng ta tăng trưởng liên tục từ 6,5 đến.
Điều đó nhu cầu về điện rất lớn trong nền kinh tế.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công Thương, EVN, PVN, các bộ ngành liên quan cần thảo luận.
Đề ra những chủ trương, giải pháp, cơ chế chính sách để bảo đảm đầu tư kịp thời các nguồn điện chủ động hơn.
Không để thiếu điện, ảnh hưởng sản xuất, đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Trong đó, khẩn trương đầu tư xây dựng các nhà máy nhiệt điện, thủy điện, năng lượng tái tạo.
Xây dựng một số công trình lưới điện quan trọng.
Cấp bách, EVN đề xuất giải pháp khắc phục tình trạng thiếu điện ở miền Nam đối với năm 2018, 2019 một cách hiệu quả nhất.
Và một số giải pháp khắc phục đến năm 2021, 2030 để hiệu chỉnh quy hoạch điện 7 hợp lý trên cơ sở dự báo chính xác.
Nhu cầu tăng trưởng phụ tải, không để xảy ra tình trạng thiếu điện, đồng thời tăng cường mua thêm điện của một số nước láng giềng.
Nhất là Lào.
Để bổ sung cho hệ thống điện quốc gia, Thủ tướng khẳng định.
Thường trực Chính phủ sẽ quyết định một số chủ trương, cơ chế đầu tư trên tinh thần đề xuất của Bộ Công Thương và các tập đoàn.